Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 16.367 f.
Thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự thấy lo lắng khi Hà Nội 5 ngày liên tiếp đứng đầu cả nước về số ca mắc mới.
Trước diễn biến này, Bộ Y tế phân cấp 200.000 viên thuốc Monopiravir 200 mg.
Và yêu cầu các địa phương khẩn trương cấp phát cho các f đủ điều kiện.
Sở Y tế Hà Nội ngày 23 tháng 12 cho biết.
Thành phố vừa được Bộ Y tế phân cấp 200.000 viên thuốc Monupiravir 200 mg.
Sở Y tế yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Đống Đa liên hệ với nhà cung ứng.
Làm thủ tục nhận thuốc này và có trách nhiệm bảo quản theo đúng điều kiện bảo quản ghi trên nhãn.
Cấp phát cho các đơn vị tham gia chương trình thử nghiệm theo phân bố của Sở Y tế.
Giám đốc trung tâm y tế, bệnh viện thu dung điều trị f khẩn trương cấp phát cho các bệnh nhân.
Đủ điều kiện tham gia chương trình tại cơ sở thu dung, điều trị và tại nhà theo đúng quy định.
Cùng ngày, Sở cũng thông tin cơ quan này vừa ban hành quyết định về quy trình triển khai chương trình.
Sử dụng thuốc Monupiravir có kiểm soát trên cộng đồng cho F thể nhẹ tại Hà Nội.
Quyết định này thay thế quyết định 4245 do sở ban hành hôm ngày 13 tháng 12.
Theo Sở Y tế Hà Nội, có 4 tiêu chuẩn F được tham gia chương trình.
Thứ nhất, người có kết quả test nhanh kháng nguyên hoặc PCR dương tính trong vòng 5 ngày.
Thứ hai, từ 18 tuổi trở lên, ưu tiên đối với các trường hợp trên 50 tuổi hoặc do có bệnh nền.
Thứ ba, cam kết đồng ý tham gia chương trình.
Và thứ tư, không có các chống chỉ định dùng thuốc.
Trong trường hợp bệnh nhân được cách ly điều trị tại nhà phải có quyết định hoặc văn bản.
Của Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã hoặc cơ quan có thẩm quyền đồng ý cho cách ly tại nhà, Sở Y tế thông tin.
Quy trình triển khai chương trình có bốn bước.
Bước 1, phân phối thuốc.
Bước 2, sàng lọc bệnh nhân.
Bước ba, trạm y tế liên hệ với trung tâm y tế lĩnh đủ số thuốc điều trị cho bệnh nhân theo danh sách.
Bước 4, các đơn vị cơ sở điều trị, trung tâm y tế cấp huyện cử cán bộ phụ trách nhập liệu hàng ngày lên phần mềm trực tuyến.
Quy định đã rõ, người dân tuyệt đối không chủ quan mà hãy thực hiện đúng quy tắc 5K.
Để hạn chế thấp nhất lây nhiễm từ cộng đồng các bạn nha.
Do trong nước chưa có thuốc kháng virus Monopiavir được cấp số đăng ký lưu hành.
Bộ Y tế đã xem xét để trình Chính phủ chấp thuận cho cấp phép.
Trong tình huống phòng chống dịch khẩn cấp, với một số điều khoản về hồ sơ được rút gọn.
Nếu được chính phủ đồng ý, dự kiến có 5 số đăng ký được cấp cho 5 loại thuốc Monopiavir.
Do các công ty dược trong nước sản xuất.
Cũng liên quan đến thuốc kháng virus Monupiravir, từ tháng 8 năm 2021.
Bộ Y tế đã tiến hành chương trình điều trị thí điểm có kiểm soát f trong cộng đồng.
Và tại nhà, có triệu chứng nhẹ.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng thuốc.
Này cho điều trị F nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị f tại tp hcm.
Bộ Y tế vừa cấp phát cho Thành phố Hồ Chí Minh thêm 5.000 liều thuốc Molnupiravir.
Từ khi tp hcm thí điểm điều trị có kiểm soát bằng thuốc Monopiavir.
Bộ Y tế đã cấp 110.000 liều, gồm 50.000 liều Monupiravir 400 mg Stella Việt Nam.
Và 60.000 liều Monupiravir 200 mg Optimus Ấn Độ.
Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo, Bộ Y tế cho biết, đến nay, số tỉnh thành điều trị có kiểm soát bằng thuốc.
Kháng virus Monopiavir cho bệnh nhân COVID-19 nhẹ và không triệu chứng tại nhà là 34 địa phương.
Đầu tháng 11 là 22 tỉnh thành. Bộ Y tế mới đây cũng công bố kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình.
Thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monopiavir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ do Bộ Y tế.
triển khai tại hai mươi hai tỉnh thành phố cho thế thuốc và tỉnh an
Phố cho thấy thuốc có tính an toàn cao, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng.
Virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị với tỷ lệ bệnh nhân có kết quả.
Xét nghiệm PCR sau 5 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn hoặc bằng 30 từ 72,1% đến 99.
Tỷ lệ bệnh nhân có kết quả xét nghiệm pcr sau 14 ngày âm tính hoặc dương tính với giá trị CT lớn hơn.
Tỷ lệ chuyển nặng rất thấp, từ 0,02% đến 0,06% và không có ca nào dẫn đến tử vong.
Các kết quả rất khả quan của chương trình đã đóng góp hiệu quả vào công tác phòng chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương có dịch.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10 có hướng dẫn cụ thể với 3 loại thuốc.
Thuốc kháng virus, thuốc kháng thể kháng virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Trong đó, với thuốc kháng virus, Bộ Y tế đã bổ sung thuốc Monupiravir 400 mg bên cạnh Remdesivir, Favipiravir.
Monupiravir 400 mg, liều dùng theo thuyết minh, đề cương thử nghiệm lâm sàng đã được phê duyệt.
Monupiravir là dạng viên uống nên người bệnh dễ dàng điều trị.
Tại nhà đối với người lớn mắc covid mười chín triệu chứng nhẹ và trung bình.
Theo hãng tin BBC, ngày 4 tháng 11, trong một tuyên bố, đại diện Bộ Y tế Anh thông báo.
Anh trở thành nước đầu tiên trên thế giới cấp phép có điều kiện cho Monupiravir.
Về thuốc điều trị covid mười chín, theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Hiện có khoảng 46 đến 50 hoạt chất điều trị covid mười chín.
Về cơ bản, Việt Nam đã chủ động sản xuất trong nước, đảm bảo khoảng 70%.
Còn một số bắt buộc phải nhập khẩu vì có mặt hàng chỉ một hoặc hai hãng trên thế giới sản xuất.
Bộ Y tế cấp phép cho 39 doanh nghiệp nhập nguyên liệu và chủ động về thuốc.
Việt Nam không thiếu thuốc điều trị COVID-19 cho bất kỳ tình huống dịch bệnh nào, Bộ trưởng Bộ Y tế nói.
Bộ Y tế thông tin hiệu quả của thuốc Monupiravir trong điều trị có kiểm soát bệnh nhân COVID-19 thể nhẹ.
các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình thí điểm
Chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Molnupiravir cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ tại 22 tỉnh thành phố.
Cho thấy thuốc có tính an toàn, dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt và giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng, rút ngắn thời gian điều trị.
Sáng ngày 6 tháng 11, Bộ Y tế đã thông tin về chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát thuốc Monupiravir.
Cho các trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai.
trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid mười chín
Vẫn đang diễn biến phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành phố.
Bộ Y tế đã triển khai chương trình thí điểm điều trị sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir có kiểm soát.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ, thể không triệu chứng.
Điều trị tại các cơ sở y tế, khu cách ly, khu thu dung điều trị và tại nhà.
Mục tiêu của chương trình là các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ.
Thể không triệu chứng được tiếp cận thuốc an toàn, hiệu quả, nhanh chóng, chủ động.
Từ đó góp phần giảm chuyển nặng, giảm tử vong.
Đặc biệt là giảm lây nhiễm ngoài cộng đồng, giảm tải điều trị.
Trên cơ sở những nghiên cứu được thử nghiệm lâm sàng thuốc Monopiravir trong điều kiện COVID-19.
Đã công bố trên thế giới, cho kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp.
Đặc biệt, giảm tải lượng virus rõ rệt ở bệnh nhân thể nhẹ và vừa sau 5 ngày điều trị.
Giảm tỷ lệ nhập viện và giảm tử vong.
Căn cứ kết quả đánh giá giữa kỳ của các nghiên cứu, thử nghiệm lâm sàng quy mô nhỏ và vừa.
Tiến hành ở Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Phổi Trung ương cho thấy tính an toàn và hiệu quả của thuốc.
Bộ Y tế đã cho phép triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát Monupiravir.
Cho các trường hợp mắc covid mười chín thể nhẹ tại nhà và tại cộng đồng trong tp hcm.
Từ giữa tháng 8 năm 2021 và hiện nay đã mở rộng triển khai tại 22 tỉnh thành có dịch trong toàn quốc.
Việc triển khai chương trình, tuân thủ các đề cương nghiên cứu khoa học chặt chẽ.
Đã được Hội đồng Đạo đức trong Nghiên cứu Y sinh học Quốc gia thẩm định, chấp thuận.
Và được Bộ Y tế phê duyệt và được theo dõi, kiểm soát, ghi nhận, đánh giá và tổng kết.
Bởi các chuyên gia, cán bộ, nhân viên y tế.
Các kết quả báo cáo giữa kỳ của chương trình tại 22 tỉnh thành phố cho thấy thuốc có tính an toàn cao.
Dung nạp tốt, hiệu quả rõ rệt về giảm tải lượng virus, giảm lây lan, giảm chuyển nặng.
Bộ Y tế đưa thuốc Monupiravir vào phác đồ điều trị COVID-19.
Theo hướng dẫn chẩn đoán và điều trị covid mười chín mới nhất, phiên bản 7 do Bộ Y tế ban hành ngày 6 tháng 10.
Có hướng dẫn cụ thể với ba loại thuốc: thuốc kháng virus, thuốc kháng thể kháng virus, thuốc ức chế interleukin 6 trong điều trị.
Việc dùng thuốc dựa trên nguyên tắc nếu thuốc chưa được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo sử dụng.
Cấp phép lưu hành, cấp phép sử dụng khẩn cấp tại bất kỳ nước nào trên thế giới.
Việc sử dụng phải tuân thủ các quy định về thử nghiệm lâm sàng của Bộ Y tế.
Nếu đã được Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo sử dụng hoặc được cấp phép lưu hành, cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Tại ít nhất một nước trên thế giới có thể được chỉ định điều trị theo diễn biến bệnh lý của người bệnh.
Trong đó, với thuốc kháng virus, Bộ Y tế đã bổ sung thuốc Molnupiravir 400 mg bên cạnh Remdesivir, Favipiravir.
Nếu được chính phủ đồng ý, dự kiến có 5 số đăng ký được cấp cho 5 thuốc Molnupiravir.
Do các công ty dược trong nước sản xuất.